Tiếp tục cập nhật về diễn biến lây lan của dịch tả lợn châu Phi trên cả nước.
Tình hình dịch đang ngày càng phức tạp hơn khi tại tỉnh Bình Phước vừa xuất hiện thêm một ổ dịch mới.
Còn tại tỉnh Con Tum đã xuất hiện ổ dịch đầu tiên.
Ổ dịch tả lợn châu Phi mới được phát hiện tại một hộ chăn nuôi ở phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Như vậy, tính đến chiều 6 tháng 1, toàn tỉnh Bình Phước đã xuất hiện 87 ổ dịch tại 16 xã phường thuộc 4 địa phương.
Là Đồng Phú, Đồng Xoài, Phú Riềng, Phước Long.
Lực lượng chức năng toàn tỉnh đã vào cuộc khoanh vùng dập dịch, tiến hành tiêu hủy gần 800 con lợn mắc bệnh.
Tỉnh Bình Phước cũng gấp rút thực hiện công tác dập dịch.
Tuy nhiên đến nay dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tiếp tục lan rộng khiến công tác dập dịch gặp nhiều khó khăn.
Tháng 6, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Ia H'Drai, tỉnh Kon Tum cho biết.
Trên địa bàn huyện đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Trước đó, ngày 31 tháng 5, lực lượng chức năng xã Ia Tơi đã phối hợp thú y huyện và công ty 716 binh đoàn 15.
Tổ chức tiêu hủy 43 con lợn mắc bệnh và toàn bộ số lợn còn lại.
Tiến hành các biện pháp tiêu độc khử trùng tại khu vực chăn nuôi của công ty.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do bếp ăn của công ty 716 mua thực phẩm bên ngoài thị trường.
Về chế biến phục vụ ăn uống, khiến virus dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào đàn lợn của công ty.
Huyện Ia H'Drai cũng đã thành lập 3 chốt kiểm dịch tại các ngã ra vào để phong tỏa ổ dịch.
Đồng thời tăng cường giám sát ổ dịch trên địa bàn.